Tìm việc. Tuy nhiên, vì chưa đến Quảng Ninh lần nào, cũng không biết đường đi, nên khi đến nơi thì cô mới biết mình đã bị bán sang một nhà chứa mại dâm ở nước ngoài. Sau nhiều lần chạy trốn bất thành, cô cố tình để lực.
một tháng mười năm triệu
Và từ đó mới có cơ hội trình bày hoàn cảnh, được giải cứu đưa về địa phương. Có một chị tên là Hờ Noang gọi điện cho em, nó tìm việc em làm ở Quảng Ninh, nó hứa sẽ trả tiền lương 15 triệu, một tháng 15 triệu. Rồi sau đó Sau đó thì em cũng thấy việc làm ấy, bán em ở Trung Quốc ấy.
Còn người phụ nữ ở Đắk Lắk này thì cũng tương tự, đang thất nghiệp.
Trong một lần tình cờ nhìn thấy thông tin tuyển việc làm trên mạng xã hội Facebook.
Chị đã mạnh dạn làm quen với người đăng tin và ngỏ ý muốn tìm việc.
Vài hôm sau, có hai đối tượng đến tận nhà hẹn đưa chị ra Hà Nội để nộp hồ sơ cho giám đốc công ty.
Khi ra đến Hà Nội, chị bị các đối tượng khống chế đưa sang nước ngoài để bán.
Sau nhiều lần bỏ trốn bất thành, chị đã được lực lượng chức năng giải cứu.
Đề nghị các cấp các ngành, các cơ quan tổ chức tích cực chủ động phối hợp với lực lượng công an.
Làm tốt công tác tuyên truyền về phương thức thủ đoạn hoạt động của bọn tội phạm.
Mua bán người, nhất là các đối tượng có nguy cơ như là chị em phụ nữ trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Như đồng bào dân tộc Mông, đồng bào Ê Đê, đồng bào ở cái vùng sâu vùng xa, vùng nông thôn.
Để mọi người có cái nhận thức, hiểu biết về phương thức thủ đoạn của cái bọn tội phạm mua bán người.
Để chủ động và có cái kỹ năng đối phó, tự bảo vệ mình và bảo vệ cho người thân cũng như là gia đình của mình.
Trước cái âm mưu thủ đoạn của cái bọn tội phạm mua bán người.
Cũng nhắm vào tâm lý giúp tìm việc làm, nhưng các đối tượng buôn người còn có thủ đoạn khác là hứa hẹn.
Giúp các nạn nhân đi xuất khẩu lao động nhưng không cần tốn nhiều tiền.
Ở những vùng quê còn khó khăn, bà con thường có mong muốn đi xuất khẩu lao động ở nước ngoài để cải thiện kinh tế.
Tuy nhiên, phần lớn họ không nắm rõ là cần có thủ tục như thế nào, tốn bao nhiêu chi phí.
Nắm bắt được điểm yếu này, các đối tượng hứa hẹn sẽ giới thiệu nạn nhân với công ty xuất khẩu lao động.
Và họ không cần phải tốn đồng nào.
Không cần đào tạo hay học hành gì nhưng vẫn sẽ có được việc làm, lương cao ở nước bạn.
Chỉ đến khi bị bán sang xứ người thì các nạn nhân mới biết mình đã bị lừa.
Hình thức và thủ đoạn mua bán người chủ yếu là các tội phạm là hoạt động môi giới.
Tội phạm buôn người có ở khắp nơi, không chỉ khu vực vùng sâu, vùng xa.
Mà thời gian qua, nhiều địa phương cũng đã ghi nhận xuất hiện loại hình tội phạm này.
Ngay cả các đô thị phát triển, những kẻ lừa đảo buôn người vẫn có thể hoạt động.
Chỉ cần có cơ hội tiếp cận.
Với nạn nhân. Trên đường đi lên Sài Gòn thì quen.
Cái chị đó cùng trên chuyến xe thì chị có hỏi xin số điện thoại.

Chị quay về lại. Em qua đến Sơn Đông, San Tung thì em ở đó 2 tuần thì đưa em qua tỉnh Hà Nam, đưa qua tỉnh Hà Nam thì em ở, đưa em qua tỉnh Hà Nam thì em ở đó cũng gần một tháng nữa.
Thì lúc đó là em mới bị đưa về làm vợ người ta.
Các đối tượng là nó dụ dỗ các cái nạn nhân đi qua nước ngoài để mà làm ăn có thu nhập cao.
Hoặc là dụ dỗ qua Trung Quốc lấy chồng sẽ được giàu sang.
Cái thứ ba là qua Trung Quốc lấy chồng sẽ được là gia đình được hưởng một số tiền.
Sau khi mà lấy chồng được 1-2 tháng sẽ được trả về.
Các nạn nhân đã nghe cái lời dụ dỗ như thế mà đã đi theo cái bọn buôn người.
Những nạn nhân trong các vụ buôn bán người sau khi được giải cứu về lại quê nhà, họ thường rất khó khăn trong việc tái hòa nhập với cộng đồng.
Ở miền quê, nhận thức của một số người còn hạn chế, không phải ai cũng thấu hiểu được hoàn cảnh kém may mắn của các nạn nhân.
Chính vì thế họ thường sống với tâm lý mặc cảm, tự ti, phải tránh né cái nhìn soi mói, dè bỉu của người đời.
Không việc làm, không thu nhập.
Tinh thần thường rơi vào trạng thái bi quan, tuyệt vọng.
Có nhiều lúc em muốn tự tử nhưng mà em nghĩ về những người mà đã giúp em về được Việt Nam.
Và em sống vì những người mà sanh em ra và những người mà yêu thương em.
Vì do người ngoài nó không hiểu.
Nên họ cứ nói như vậy.
Đến tâm lý của em bây giờ em không biết nói sao nữa. Em sống rất mệt mỏi nên bây giờ em sống mà bị trầm cảm, không muốn tiếp xúc với người ngoài. Ở.
Một số địa phương khác thì lại chậm trễ trong việc cấp lại giấy tờ tùy thân, nhập khẩu cho các nạn nhân bị bán sang xứ người trong thời gian dài.
Ngày trở về phải làm lại toàn bộ thủ tục để xác định nhân thân.
Điều này gây.
Không ít khó khăn cho họ trong việc tái hòa nhập.
Phối hợp để trao đổi thông tin với cơ quan công an là không được thường xuyên.
Và các hồ sơ thủ tục vì là thời gian trước đây rất lâu rồi.
Nên là các cái giấy tờ nó không khớp với nhau.
Vấn đề khó khăn thứ hai là cái việc xác định những cái vấn đề mà người ta chấp hành pháp luật của Việt Nam và pháp luật của nước sở tại trong thời gian.
Cư trú tại nước ngoài cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Và việc trả lời của các cơ quan có liên quan là phải mất rất nhiều thời gian.
Nên là để giải quyết thủ tục nhập khẩu trở lại cho các.
Công dân này là cũng còn nhiều vấn đề khó khăn.
Trong cái góc độ mà không làm được cái hộ tịch hộ khẩu thì nó ảnh hưởng đến cái cuộc sống.
Mưu sinh, như thẻ bảo hiểm, rồi các chế độ kèm theo.
Địa phương đã tập trung chỉ đạo các ban công an, rồi tư pháp sẽ hướng dẫn cho công dân để có nghe làm các cái thủ tục.
Nhập hộ tịch hộ khẩu, hội phụ nữ xã thì thường xuyên tuyên truyền động viên để làm sao cho người ta.
Hòa nhập với cộng đồng.
Thì đến nay thì địa phương Nhân Hòa thì đã 4 trường hợp đã nhập khẩu và làm chứng minh thư.
Còn một hai trường hợp thì cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Nhiều địa phương triển khai xây dựng các mô hình như nhà bình yên, nhà tạm lánh để giúp đỡ chị em phụ nữ là nạn nhân của các vụ mua bán người.
Có nơi cư ngụ sau khi trở về.
Tạo điều kiện giúp đỡ họ.
Trong việc nâng cao kiến thức, đào tạo nghề, có thu nhập kiếm sống.
Hội phụ nữ cũng phát huy vai trò của mình, động viên tinh thần, hỗ trợ vốn giúp các nạn nhân có cơ hội phát triển kinh tế, làm chủ cuộc sống.
Tuy nhiên số lượng đó không nhiều.
Trên thực tế, để các nạn nhân buôn bán người có thể tiếp tục sinh sống, hòa nhập là điều không hề dễ dàng.
Sự chung tay đồng lòng của các cấp chính quyền, nhất là cái nhìn cởi mở, khách quan của người đời.
Chính là động lực tốt nhất để họ vươn lên, vượt qua mặc cảm, hướng đến tương lai tươi sáng.